Bất chấp tình hình dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội, nhiều đối tượng tụ tập đông người, sử dụng trái phép chất ma túy, tổ chức đánh bạc, đánh bạc gây nhức nhối trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, lực lượng công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tăng cường đấu tranh triệt phá, vừa đảm bảo nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh trên địa bàn, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Cuối tháng 8 năm 2021, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Phan Văn Xứng ở xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch, có 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng tú lơ khơ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14,3 triệu đồng, hai bộ bài tú lơ khơ, ba xe mô tô, ba điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh triệt phá 7 vụ các đối tượng lợi dụng thời gian rảnh rỗi do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã tụ tập cờ bạc.
Hai đối tượng liên quan đã bị triệu tập làm việc.
Công an huyện đã khởi tố vụ án hình sự 2 vụ và 9 đối tượng liên quan, xử lý hành chính 5 vụ, 23 đối tượng, thu giữ số tiền gần 60 triệu đồng là tang vật các vụ án. Trong cái vụ đánh bạc vừa rồi thì các đối tượng đánh tài.

Các đối tượng tham gia đánh bạc ngoài những người không có công ăn việc làm thường xuyên, còn có một số cán bộ công chức trên địa bàn.